Ngày 1 tháng 2, Trung tâm Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, Ủy ban Nhân dân huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc thành lập thị trấn Phong Nha.
Thị trấn Phong Nha được thành lập trên cơ sở nguyên trạng xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình với diện tích tự nhiên 99,4 ha, dân số 12.475 người.
Nơi đây là trung tâm của di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng và các hang động nổi tiếng cùng các điểm du lịch như sông Chảy, hang Tối, suối nước Mọc, hang Tám Cô.
Về giao thông, đây là thị trấn duy nhất ở nước ta có hai nhánh đường Hồ Chí Minh Đông và Tây chạy qua.
Việc thành lập thị trấn Phong Nha không chỉ tạo thành khu trung tâm hành chính và đô thị phía Tây của tỉnh Quảng Bình.
Mà còn khai thác được tiềm năng và thế mạnh trong phát triển du lịch dịch vụ của khu vực.
Đồng thời tăng nhanh nhịp độ phát triển kinh tế xã hội huyện Bố Trạch nói chung và đơn vị hành chính đô thị mới nói riêng.
Nhất là trong lĩnh vực du lịch, dịch vụ và thương mại.